Theo Tri cục Bảo vệ Môi trường Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội.
Hiện nay chất lượng không khí Hà Nội tốt vào đầu tuần và kém dần vào cuối tuần.
Chỉ số chất lượng không khí tại các trạm quan trắc giao động từ 36 đến 190.
Tại các điểm quan trắc chất lượng không khí giao thông nội đô như Hoàn Kiếm, Hàng Đậu và Thành Công.
Chất lượng không khí giảm vào cuối tuần.
Trạm Hoàn Kiếm Thành Công cùng có 4 ngày AQI mức trung bình chiếm 57.
Trạm Hàng Đậu có 3 ngày mức trung bình chiếm 42,9%, số ngày còn lại ở mức kém và xấu.
Theo Tri cục Bảo vệ môi trường Hà Nội, vào đầu tuần, điều kiện thời tiết có lợi cho cải thiện chất lượng không khí.
Cụ thể khối không khí lạnh đã mang đến những cơn mưa, trời chuyển rét.
Nhiệt độ chênh lệch ngày đêm không cao khiến chất lượng không khí ở mức tốt.
Tuy nhiên những ngày sau đó nhiệt độ ban ngày tăng, trời nắng khô hanh, ít gió.
Chênh lệch nhiệt độ ngày đêm lớn gây bất lợi cho việc khuếch tán các chất gây ô nhiễm.
Có trong không khí, dẫn đến chỉ số chất lượng không khí thường xuyên ở mức cao.